Thưa quý vị, thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã và đang được đưa vào sử dụng, đem đến nhiều tiện ích cho người dân khi tích hợp nhiều trường thông tin, các loại giấy tờ như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Điều này giúp cho người dân không phải mang nhiều giấy tờ khác, giúp cắt giảm các thủ tục hành chính.
Và mới đây trong lĩnh vực giao dịch ngân hàng, Bộ Công an cũng đã triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip, mang tới nhiều tiện ích mới cho người dân khi sử dụng.
Đây là lần đầu tiên chị Diệp Anh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để rút tiền tại quầy ATM.
Nhanh gọn, tiện ích là điều được khách hàng này cảm nhận và việc tích hợp này cũng giúp chị từ đây không phải mang nhiều loại thẻ.
Theo cái trải nghiệm của mình thì.
Mình có rất nhiều các cái loại thẻ khác nhau.
Khi mà tích hợp luôn cả các cái thẻ của ngân hàng vào cái chứng minh nhân dân gắn chip.
Thì cái việc là mình sẽ mang ít đồ hơn, mọi thứ nó sẽ gọn nhẹ hơn.
Theo đó, người dân không cần sử dụng mật khẩu để xác nhận thông tin khi rút tiền bằng thẻ ngân hàng.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tại ATM.
Hệ thống tiến hành xác thực thông tin chính chủ.
Thông qua đối chiếu dữ liệu sinh trắc học của khách hàng bằng hình thức.
Quét khuôn mặt và vân tay.
Điều này sẽ hạn chế tối đa những nguy cơ giả mạo có thể xảy ra và người dùng cảm thấy yên tâm hơn.
Nó rất là bảo mật ở chỗ là lúc trước nếu mà chẳng may mà mình bị mất thẻ.
Thì nếu như mà kẻ gian có thể lần được ra số mật mã pin, có thể rút được tiền tại ngân hàng.
Thì nay nếu như mà cầm theo căn cước công dân thì nếu có mất ví thì cũng cái rủi ro đấy nó sẽ thấp hơn.
Vì là cái người nhặt được người ta cũng không thể biết mình là sử dụng ngân hàng nào và mật khẩu như thế nào.
Vâng thưa quý vị, với định hướng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ và nâng cao dịch vụ khách hàng.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đang phối hợp với một số ngân hàng.
Triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và với những tiện ích này được người dân đánh giá cao bởi giúp các giao dịch ngân hàng được thực hiện một cách thuận lợi và dễ dàng hơn.
Và ngay bây giờ.
Trung tá Nguyễn Thành Vĩnh, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, thì với việc mà người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong các hoạt động giao dịch tài chính ngân hàng thì hiện đang được đón nhận với rất nhiều những thuận lợi.
Cũng như là cũng tiện ích sử dụng.
Cùng với việc mà người dân được thụ hưởng những tiện ích đó.
Thì các đơn vị quản lý nhà nước cũng như là ngân hàng cũng sẽ được hưởng lợi gì từ điều này ạ?
Cái giải pháp mà sử dụng thẻ căn cước công dân là một cái giải pháp rất là ưu việt.
Vì cái thẻ căn cước công dân khi mà chúng tôi phát hành ra cái thẻ căn cước công dân này.
Thì toàn bộ những cái công nghệ kỹ thuật bảo mật, an ninh an toàn thông tin.
Nó đã được tích hợp sẵn sàng để có thể ứng dụng, tích hợp các cái ứng dụng khác.
Trong đó thẻ ATM là một trong những cái tiện ích.
Ở đây thì chúng ta có thể thấy rằng là người dân và cơ quan tổ chức sẽ được hưởng lợi.
Đặc biệt là ngân hàng.
Ở cái là khi chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân là sẽ phải đảm bảo là người dân.
Sẽ phải là cái người chủ của cái thẻ và chủ của tài khoản.
Cái thứ hai nữa là thay vì cái việc mà ngân hàng phải phát hành thẻ ATM.
Thì bây giờ ngân hàng sẽ không phải phát hành cái thẻ này nữa mà sử dụng thẻ căn cước công dân luôn.
Cái thứ ba nữa là ngân hàng sẽ.
Được hưởng lợi từ cái việc mà không phải mất chi phí phát hành thẻ.
Cũng không phải tổ chức quản lý cho cái việc mà quản lý cái thẻ này.
Cho nên là tiết kiệm rất là nhiều cho.
Từ người dân cho ngân hàng và cho các cơ quan tổ chức.
Vâng, thưa đồng chí, có thể nói đây là lần đầu tiên các ngân hàng cũng như là người dân.
Ứng dụng việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong quá trình tham gia các hoạt động rút tiền tại ATM hay là chuyển khoản.
Vậy thì trong quá trình sử dụng thì chắc chắn sẽ có những cái phát sinh.
Như là những cái tình huống xảy ra.
Vậy thì trung tâm đã có những kịch bản ứng phó như thế nào để giải quyết vấn đề này ạ?
Chúng tôi đã cùng phối hợp với các ngân hàng xây dựng các kịch bản có thể xảy ra.
Trong đó thì những cái vấn đề vướng mắc khi mà người dân gặp phải.
Tuy nhiên là riêng về đối với cả cái vấn đề mà mất an ninh an toàn thông tin.
Thì gần như là không có cái vấn đề đấy xảy ra.
Nó chỉ có những cái kịch bản trong quá trình mà người dân sử dụng.
Nó có những cái vướng mắc về mặt kỹ thuật.
Thì hoàn toàn là chúng tôi cũng đã xây dựng các kịch bản.
Và gắn trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Đơn vị của ngành công an, các đơn vị của khối ngân hàng.
Và đặc biệt là các cán bộ kỹ thuật phía ngân hàng.
Người ta sẽ kiểm soát toàn bộ quá trình vận hành.
Để khắc phục ngay khi mà có vấn đề xảy ra.
Trên thực tế, một số ngân hàng lâu nay đã triển khai tiện ích rút tiền.
Tại ATM không cần thẻ mà bằng cách sử dụng ứng dụng ngân hàng số.
Trên smartphone. Tuy nhiên, hạn chế của giải pháp này.
Là mỗi ngân hàng với mỗi ứng dụng, dữ liệu riêng biệt.
Còn khi triển khai rút tiền ATM bằng căn cước công dân gắn chip.
Người dân không cần phụ thuộc vào quá nhiều ứng dụng ngân hàng số.
Của các ngân hàng. Chỉ cần mỗi một thẻ căn cước công dân gắn chip.
Là có thể rút tiền, chuyển tiền.
Đến thời điểm hiện tại, theo Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư.
Và căn cước công dân, Bộ Công an.
Việc triển khai ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Thay thế thẻ ngân hàng đang được thực hiện thí điểm.
Với một số ngân hàng lớn. Trước mắt, triển khai.
Tại một số điểm trên địa bàn Hà Nội, Quảng Ninh.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ triển khai mở rộng.
Trên toàn hệ thống.
Vâng, đây có thể nói là một công cuộc.
Chuyển đổi số quan trọng và cốt lõi.
Và đi cùng với những tiện ích vừa rồi.
Thì vấn đề đặt ra là việc đảm bảo.
An ninh an toàn cho khách hàng khi sử dụng.
Vậy cơ chế vận hành cũng như cách thức sử dụng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để giao dịch tại các ngân hàng.
Như thế nào cho hiệu quả nhất?
Và đảm bảo được tính bảo mật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi cuộc trò chuyện.
Giữa biên tập viên Mai Anh với Trung tá Nguyễn Thành Vĩnh.
Vâng, thưa đồng chí, rõ ràng thì là.
Với việc mà người dân sử dụng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thì chúng ta đã có được những kịch bản.
Ứng phó rất là cụ thể.
Tuy nhiên thì một nội dung mà hiện đang được.
Nhiều người dân quan tâm đó là.
Với những giải pháp công nghệ này.
Thì những cái cơ chế hoạt động như thế nào?
Cũng như là cái việc mà chúng ta đảm bảo an ninh an toàn.
Cho khách hàng khi mà sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Như quý vị cũng sẽ thấy là.
Khi mà người dân đến.
Thì đồng thời phải sử dụng.
Một là đưa cái thẻ căn cước công dân.
Vào trong cái máy đọc.
Chúng tôi gọi là cái máy đọc.
Tích hợp giữa căn cước công dân.
Và sinh trắc học, đồng thời là.
Người dân sẽ phải.
Thực hiện chụp ảnh.
Và thu thập vân tay.
Để chính là cái ảnh.
Và cái vân tay của người dân.
Sẽ được đối sánh trực tiếp.
Với cái dữ liệu ảnh.
Và vân tay trên cái thẻ căn cước đấy.
Và khẳng định là đúng là.
Chủ thể thì mới.
Thực hiện được các hoạt động rút tiền.
Tuy nhiên những cái thông tin mà.
Khi mà người dân chụp ảnh.
Hoặc là lấy cái vân tay đấy.
Thì nó chỉ phục vụ cái việc mà.
Đối sánh với cái thẻ căn cước công dân.
Chứ nó không phục vụ, không lưu trữ.
Do vậy là sẽ đảm bảo.
Tính bảo mật thông tin của người dân.
Vâng thưa đồng chí, vậy Bộ Công an có những lưu ý.
Cũng như là những khuyến cáo như thế nào?
Đối với người dân trong quá trình mà chúng ta sử dụng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip khi mà tham gia.
các hoạt động giao dịch tài chính ngân hàng
Chúng tôi chỉ có một cái khuyến cáo đối với người dân là.
Luôn luôn là khi mà.
Chúng ta đã tích hợp cái thẻ căn cước công dân.
Vào với cái thẻ ATM rồi.
Thì chúng ta cũng lại có ý thức.
Trong cái việc sử dụng bảo quản.
Để đảm bảo chất lượng của thẻ.
Thì sẽ qua quá trình.
Thực hiện giao dịch nó sẽ đảm bảo là.
Cái việc mà thông tin đầy đủ chính xác.
Để thực hiện giao dịch nó.
Được thuận tiện là không.
Xảy ra các vấn đề về kỹ thuật.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, theo lãnh đạo.
Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu.
Dân cư và căn cước công dân Bộ Công an.
Việc triển khai thành công ứng dụng.
Căn cước công dân gắn chip trên các giao dịch.
Tự động sẽ hỗ trợ ngân hàng.
Trong quá trình xác thực khách hàng giảm.
Thời gian tác nghiệp của cán bộ.
Và loại bỏ các rủi ro giả mạo.
Sai sót trong quá trình tác nghiệp so với.
Kiểm tra đối chiếu chứng minh thư thông thường.
Như trước đây. Dùng một thẻ cho.
Nhiều dịch vụ không chỉ mang đến cho.
Người dân thêm sự tiện ích mà bớt.
Phiền phức mà còn giúp tiết kiệm nguồn lực.
Cho xã hội từ cá nhân mỗi người dân.
Đến các tổ chức doanh nghiệp. Vấn đề.
Và chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Đề xuất gia hạn hơn 20.000 tỷ đồng.
Tiền thuế cho ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước là một trong những.
Chính sách đáng chú ý sẽ có trong.
Cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Tài chính vừa trình chính phủ.
Ban hành nghị định gia hạn thời hạn.
Nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất.
hoặc lắp ráp trong nước. Sau khi đã.
Xây dựng dự thảo nghị định và lấy ý kiến.
Các bộ ngành liên quan. Trong đó.
Số tháng được gia hạn trong kỳ nộp thuế.
Lên đến 10 tháng. Tổng số tiền thuế.
Đề nghị gia hạn hơn 20.000 tỷ đồng.
Theo tờ trình, Bộ Tài chính.
Đề xuất chính phủ quy định gia hạn thời hạn.
Nộp thuế đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt.
Phải nộp phát sinh của kỳ thuế tháng 6.
Và 9 năm 2022.
Cho ô tô sản xuất.
hoặc lắp ráp trong nước. Thời gian.
Gia hạn nộp thuế của kỳ tính thuế trên.
Được thực hiện đến ngày 20 tháng 11.
Thông tin hữu ích cho các thí sinh tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm nay, đó là năm nay.
Phương thức xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp.
Và học bạ vẫn là chủ yếu, chiếm tới 90%.
Chỉ tiêu của các trường đại học.
Nhiều trường cũng đang nghiên cứu và mở ra.
Các ngành học mới để bắt kịp sự thay đổi.
Nhu cầu thị trường lao động. Sau khi.
Biết điểm thi tốt nghiệp, thí sinh sẽ đăng ký.
Xét tuyển đại học một đợt duy nhất và sẽ.
Không được thay đổi nguyện vọng. Ngoài ra.
Thí sinh cần lưu ý thêm cơ chế lọc.
Ảo của năm nay.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường.
Cao tốc Việt Nam VEC vừa báo cáo.
Bộ Giao thông Vận tải tình hình triển khai.
Hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho các tuyến cao tốc của đơn vị này.
Quản lý. Theo đó, sau khi hoàn thành.
Lựa chọn nhà thầu, VEC sẽ yêu cầu.
Nhà thầu lắp đặt ngay để giữa tháng 8.
Năm 2022 sẽ đưa vào khai thác.
Hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Và thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành.
Dầu Giây. Cuối quý 3 năm 2022.
Sẽ khai thác thu phí không dừng.
Trên toàn bộ các tuyến cao tốc.
VEC đang khai thác.